Tiến hành điều tra, tiếp tục điều tra làm rõ, sẽ làm rõ cái trách nhiệm rồi của từng cơ quan đơn vị và từng cái trong liên quan trong cái vụ này. Trong khi vụ phá rừng lấy gỗ mun trong vùng lõi vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đang làm nóng dư luận địa phương và đang được cơ quan điều tra xử lý.
Thì vào trung tuần tháng 3 năm 2000.
Tại lâm phần Trường Sơn thuộc xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh. Nghĩa là lâm nghiệp kiểm tra.
Lại tiếp tục xảy ra vụ lâm tặc tàn phá gần 100 mét khối gỗ lim.
Tại tiểu khu 320.
Đây là khu vực rừng do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Lâm Công nghiệp Long Đại.
Được giao nhiệm vụ quản lý, bảo vệ. Hiện.
Chúng tôi đã làm việc với báo cáo tỉnh.
Là sẽ làm việc với các chủ rừng.
Đặc biệt là để tham mưu tỉnh là kiện toàn lại lực lượng.
Mà đặc biệt là đối với bảo vệ Nhân Trạch.
Cái năng lực, trình độ, ý thức trách nhiệm.
Tranh thủ sự phối hợp của lực lượng bộ đội biên phòng, của công an.
Và chúng tôi là có một cái sự phối hợp là với dân quân tự vệ.
Về công an xã.
Rồi phối hợp với các cái chủ rừng.
Để làm tốt cái việc là bảo vệ được.
Công tác quản lý bảo trường làm tốt hơn.
Trên thực tế, nhiều diện tích rừng tự nhiên ở tỉnh Quảng Bình.
Hiện nay được giao cho các lâm trường, công ty lâm nghiệp quản lý, bảo vệ.
Đã và đang bị tàn phá dữ dội.
Việc quy hoạch rừng sản xuất là rừng trồng.
Xen lẫn với rừng tự nhiên.
Đã tạo kẽ hở cho nhiều người lợi dụng khai thác rừng trồng.
Rồi chặt phá cây gỗ quý.
Và rừng tự nhiên đang có nguy cơ bị thu hẹp dần.
Thế nhưng điều đáng nói hơn cả.
Là với cách quản lý, bảo vệ của các chủ rừng như hiện nay.
Cũng như trách nhiệm của các đơn vị có liên quan.
Không được nâng cao.
Thì có thể khẳng định rằng.
Việc phá rừng ở Quảng Bình sẽ còn tiếp diễn.